xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Trung tại các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ. Lui xuống Trung Bộ trong ngày hôm nay, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trời có nắng, tuy nhiên cường độ nắng là không mạnh và đan xen là những khoảng nhiều mây, vì vậy nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận không mưa, nắng sớm, nhiệt độ cũng không cao, chỉ trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ. Và cả miền Trung nóng chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động với cường độ trung bình. Vì vậy, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn được dự báo sẽ tiếp tục có mưa rào và dông.
Về chiều và tối. Cục bộ vẫn có những điểm mưa vừa đến mưa to và dông kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Tuy nhiên, ban ngày trên cả hai khu vực vẫn có được tiết trời tạnh ráo, có nắng, với nhiệt độ trưa chiều ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ. Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ nhỉnh hơn, dao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau cho đến Kiên Giang, ngoài khơi xa phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, trong ngày hôm nay tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Còn với khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió hướng Nam đến Đông Nam ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.